Thưa quý vị, Vũ Thị Lệ Nhi, phóng viên một kênh truyền hình đã cầm đầu nhóm phóng viên đi tìm hiểu.
Ghi hình những trường hợp có dấu hiệu vi phạm trong các lĩnh vực khai thác khoáng sản.
Tại tỉnh Phú Thọ và nhiều tỉnh thành phố khác.
Từ những hình ảnh thu thập được, Vũ Thị Lệ Nhi đã sử dụng để đe dọa cưỡng đoạt tài sản.
Qua các nguồn tin trinh sát, công an tỉnh Phú Thọ đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Làm rõ hành vi vi phạm của Vũ Thị Lệ Nhi.
Qua công tác nắm tình hình, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an huyện Lâm Thao.
Phát hiện một nhóm người tự giới thiệu phóng viên của một kênh truyền hình.
Có dấu hiệu phạm tội cưỡng đoạt tài sản.
Cầm đầu nhóm phóng viên trên được xác định là Vũ Thị Lệ Nhi.
Nhi cùng một số phóng viên khác trong quá trình tác nghiệp đã đến các địa bàn trong tỉnh Phú Thọ.
Để tìm hiểu, ghi hình những trường hợp có dấu hiệu vi phạm trong các lĩnh vực khai thác khoáng sản.
San gạt mặt bằng không giấy phép.
Sau khi phát hiện và ghi hình các trường hợp vi phạm, Nhi liên lạc gặp trực tiếp người vi phạm.
Rồi đe dọa yêu cầu họ phải đưa một khoản tiền nhất định.
Thì sẽ không gửi hình ảnh vi phạm đến cơ quan chức năng.
Số tiền các đối tượng đưa ra tùy thuộc vào tính chất, mức độ mà người đó vi phạm. Để che giấu hành vi phạm tội của mình thì các đối tượng thì đối tượng Nhi cũng đã cho người vi phạm tài khoản và thông qua rất nhiều lần.
Chuyển tiền qua các kênh tài khoản thì mới chuyển đến cho Nhi để chiếm đoạt tài sản.
Cái khó khăn trong cái chuyên án này chúng tôi cũng gặp rất nhiều những khó khăn.
Thứ nhất là công tác sao kê tài khoản.
Thứ hai nữa là những người vi phạm thì do sợ vi phạm cho nên cũng không tố giác tội phạm.
Theo quy định của pháp luật.
Phạm vi hoạt động của đối tượng thực hiện ở nhiều tỉnh thành trên toàn quốc.
Gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Đặc biệt ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín.
Của các cơ quan truyền thông. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ.
Đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Đối với Vũ Thị Lệ Nhi về tội cưỡng đoạt tài sản, quy định tại Điều 170 Bộ Luật Hình sự.
Hiện đang tiếp tục điều tra mở rộng làm rõ các đối tượng liên quan.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Rạng sáng nay đã xảy ra một vụ cháy lớn tại phường Kim Liên, quận Đống Đa, Hà Nội.
Khiến 5 người trong một gia đình tử vong.
Khoảng 1 giờ 13 phút ngày 21 tháng 4, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an tp Hà Nội.
Nhận được tin báo xảy ra cháy tại số nhà 116 B9 Kim Liên, ngõ 65 phố Phạm Ngọc Thạch, phường Kim Liên.
Trung tâm đã nhanh chóng điều động một xe chỉ huy, bốn xe chữa cháy.
Thuộc công an quận Đống Đa và công an quận Hai Bà Trưng đến hiện trường.
Khu vực cháy tại tầng 1 của nhà bà Đoàn Thị Mảnh xây 3 tầng.
Đến 1 giờ 23 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Diện tích cháy không lớn nhưng vụ cháy gây thiệt hại lớn về người.
Với 5 người tử vong và 2 người bị thương.
nó đưa được hai người bị lạn ra xuống dưới an toàn trong vụ cháy này
Tổ chức chữa cháy và đồng thời tìm kiếm người bị nạn và trong đó đưa được hai người bị nạn ra xuống dưới an toàn trong vụ cháy này. Vào thời điểm cháy vào ban đêm rạng sáng thì người dân ngủ say.
Ngủ say khi mà cháy xảy ra, đám cháy nhỏ xảy ra nhưng khói khí độc.
Theo cầu thang bộ đi lên tầng trên và mọi người hít phải và dẫn tới thương vong.
Bốn nạn nhân tử vong tại hiện trường là bà Đoàn Thị Mảnh, sinh năm 1948, chủ hộ.
Bà Đỗ Mai Hương sinh năm 1985, ông Bùi Ngọc Khánh sinh năm 1985, cháu Bùi Nam Phong.
Sinh năm 2012.
Một người tử vong tại viện là cháu Bùi Gia Hưng, sinh năm 2021.
Trước đó, cơ quan công an đã tiến hành kiểm tra, ra soát.
Yêu cầu chủ hộ mở lối thoát nạn cho ngôi nhà.
Không phải chỉ quận Đống Đa riêng, tất cả các địa bàn phường đều phải kiểm tra nhắc nhở.
Yêu cầu các hộ dân phải mở thêm cửa nối thoát nạn.
Không phải chỉ có nhà tập thể đâu.
Các cái nhà kia ngày xưa có một quá trình thì hay làm chuồng cọp.
Hoặc làm cái lồng để bảo đảm, để quay lại tránh ăn mất, mất trộm mất cắp.
Nhưng bây giờ.
Thì chúng ta đều phải động viên các cái đấy, đều phải mở các cái lối thoát hiểm.
Để làm sao bảo đảm an toàn về phòng cháy chống cháy nổ.
Người tử vong trong một vụ cháy nhà dân.
Tiếp tục là lời cảnh báo về nguy cơ cháy nổ luôn thường trực tại những khu tập thể cũ như thế này.
Mặc dù thời gian qua thì các lực lượng chức năng cũng như lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã tiến hành công tác kiểm tra, hướng dẫn và rà soát.
Tuy nhiên, những vụ cháy nhà dân thường xảy ra vào lúc rạng sáng.
Đây là thời điểm mà công tác thoát nạn đối với người dân gặp nhiều khó khăn.
Và bởi vậy mỗi người dân hãy cố gắng trang bị cho mình những kỹ năng.
Để có thể xử lý đám cháy từ lúc mới phát sinh và có thể thoát nạn ra ngoài một cách an toàn hơn.
Liên quan đến vụ cháy nghiêm trọng này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh.
Vừa có chỉ đạo khẩn trương điều tra xử lý hậu quả vụ hỏa hoạn.
Giao công an thành phố chỉ đạo các đơn vị khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Nếu có vi phạm, giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội và Ủy ban nhân dân quận Đống Đa.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ gia đình các nạn nhân.
Kết quả thực hiện báo cáo Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 25 tháng 4.
Thông tin kịp thời đến các cơ quan báo chí về kết quả điều tra vụ việc.
Sau khi tổ chức cho nhiều người sang Trung Quốc lao động trái phép.
Triệu Thị Hải Yến đã ở lại Trung Quốc cư trú bất hợp pháp.
Sau 10 năm, đối tượng quay trở lại Việt Nam thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Và ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Triệu Thị Hải Yến, sinh năm 1978, trú tại xã Ấm Hạ, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Về tội tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Tại cơ quan công an, Triệu Thị Hải Yến khai nhận từ năm 2010 đến năm hai nghìn.
Yến cùng với Trần Bích Thụ và Nguyễn Lương Bằng cùng chú tại xã Ấm Hạ, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Tổ chức cho một số đối tượng, một số công dân tại huyện Hạ Hòa trốn sang Trung Quốc lao động trái phép.
Năm 2013, Thụ và Bằng đã bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Riêng Yến cũng trong khoảng thời gian trên đã tổ chức đưa ba lượt với khoảng 18 người xuất khẩu lao động trái phép.
Và bố trí ở lại lao động bất hợp pháp tại Trung Quốc.
Mỗi lượt người xuất ngoại chui thành công, Yến thu khoảng 1.700 tệ, tương đương khoảng 5 triệu 500 nghìn đồng tiền Việt Nam.
Từ năm 2012 đến khi bị bắt, Yến ở lại Trung Quốc cư trú bất hợp pháp, không về Việt Nam.
Gây khó khăn cho cơ quan điều tra trong quá trình xác minh.
Ngay sau khi có thông tin Yến trở về Việt Nam.
Công an tỉnh Phú Thọ đã tiến hành xác minh và bắt giữ để điều tra làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, những lỗ hổng bảo mật của sóng di động 2G đang bị tội phạm mạng khai thác ngày càng nhiều hơn tại Việt Nam.
Thông qua các trạm BTS di động được thuê để phát tán tin nhắn rác.
Nếu như điện thoại người nhận là loại cũ, không có kết nối internet, những tin nhắn này đơn giản là nội dung văn bản.
Nhưng khi điện thoại của người nhận là smartphone thì lại là những đường link giả mạo.
Và đây là nội dung cảnh báo của các chuyên gia an ninh mạng thời gian gần đây.
Đặc biệt là khi tiến trình tắt sóng 2G vẫn nằm trong kế hoạch, còn các nhà mạng thì bất lực và không thể can thiệp.
Nhắn rác một ngày một trạm BTS di động. Trung bình 151 triệu tin nhắn rác một tháng một trạm. Đó là thống kê của các cơ quan chức năng về thực trạng sử dụng các trạm BTS thông qua sóng 2G gửi đến các điện thoại. Và đặc biệt, các nhà mạng không thể ngăn chặn được các tin nhắn này. Nó không cần sử dụng SIM, tức là cái tin nhắn rác này không chạy qua hệ thống của doanh nghiệp viễn thông di động.
Mà trực tiếp từ cái trạm BTS giả tại vị trí lắp đặt phát thẳng vào các máy điện thoại di động.
Cái thứ hai là các thiết bị này nó có thể dễ dàng di chuyển ở nhiều vị trí khác nhau.
Thậm chí là đối tượng có thể đặt trên các phương tiện giao thông.
Như ô tô, như xe máy.
Xong rồi dừng ở các địa điểm để phát.
Cái thiết bị này có thể giả được cái nguồn gửi, tức là chẳng hạn như có thể giả được cái thông tin của người gửi.
Tức là chỉ cần đối tượng thích gắn cái tên nào vào cái nguồn gửi.
Thì cái người nhận trên máy di động có thể nhìn thấy là cái tên đấy hiển thị.
Bằng việc sử dụng các thiết bị này thì những cái kẻ tấn công sẽ thu thập được cái dữ liệu.
Truyền từ nạn nhân đến nhà mạng, đọc trộm được tin nhắn, gửi tin nhắn giả mạo đến nạn nhân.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
Thủ đoạn phát tán tin nhắn mạo danh với mục đích lừa đảo.
Được tội phạm mạng thực hiện chủ yếu qua sóng mạng 2G.
Do công nghệ này đã lỗi thời, tiêu chuẩn bảo mật cũng như mã hóa không được chú trọng.
Thế nhưng những tin nhắn rác này vẫn được gửi đến các thiết bị 3G, 4G, 5G.
Với những nội dung không được kiểm soát, người dùng rất dễ bị lừa đảo.
Hoặc tiếp nhận những thông tin sai lệch từ các tin nhắn rác này.
Đối tượng có thể sử dụng hệ thống này để phát các bản tin giả mạo.
Các tổ chức cá nhân, các ngân hàng, các cơ quan chẳng hạn như là tòa án.
Như công an, như viện kiểm sát và cơ quan chức năng khác để lừa đảo người dân.
Hoặc là gửi các cái đường link của ngân hàng yêu cầu cung cấp cái số tài khoản để xác minh.
Hoặc là để thay đổi mật khẩu chẳng hạn.
Thì các đối tượng lừa đảo có thể dễ dàng thu thập được những cái thông tin của người dân.
Để thực hiện các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thứ hai là cũng không loại trừ khả năng là các đối tượng này sẽ giả mạo bản tin của các cơ quan nhà nước.
Để chẳng hạn như là kích động bạo lực hoặc là chống phá Đảng, nhà nước thì cũng không loại trừ.
Bởi vì là cái đặc điểm ở chỗ là thứ nhất là số lượng phát tán tin nhắn lớn.
Dễ dàng di chuyển đến nhiều địa điểm khác nhau.
Và có thể giả mạo được cái nguồn gửi.
Về phía cơ quan chức năng sẽ tiếp tục phối hợp mở rộng công tác đấu tranh truy.
Bắt các đối tượng sử dụng thiết bị giả trạm BTS để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Đồng thời cũng khuyến cáo tới người dân hết sức cảnh giác trước loại tội phạm này.
Không được truy cập các đường link lạ, không cung cấp các thông tin cá nhân.
Như tài khoản ngân hàng, mã OTP, mật khẩu để tránh bị kẻ gian sử dụng chiếm đoạt tài sản.
Định kỳ thay đổi và sử dụng mật khẩu mạnh để đăng nhập tài khoản ngân hàng.
Nhất là internet banking, mobile banking.
Bên cạnh công tác phòng ngừa và xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm của lực lượng chức năng.
Thì thực tế này đòi hỏi việc sớm triển khai tắt sóng 2G đang là yêu cầu cấp thiết.
Và theo thống kê của Bộ Thông tin Truyền thông thì tính từ tháng 3 năm 2022.
Cả nước có 93,5 triệu thuê bao smartphone.
Tỷ lệ người sử dụng smartphone trên tổng số người sử dụng di động là 88.
Và theo lộ trình thì đến tháng 12 năm nay, nếu chỉ còn 5% người sử dụng điện thoại 2G.
Thì sẽ tiến hành tắt sóng 2G.